Ngày 18 tháng 9 tại Lâm Đồng, Học viện Lục quân tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2019-2020.
Tham dự có Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đông đảo cán bộ, giảng viên, học viên trong nước và quốc tế.
Năm học 2019-2020, Học viện Lục quân tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo.
Theo tinh thần nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11, tập trung vào ba nội dung đột phá.
Gồm chất lượng giảng dạy tốt nhất, quản lý rèn luyện học tập nghiêm nhất, kết quả đào tạo nghiên cứu khoa học cao nhất.
Xây dựng mô hình nhà trường thông minh tiếp cận của cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư.
Tại lễ khai giảng, Thượng tướng Trần Đơn lưu ý, trong năm học mới, toàn học viện luôn kiên định chủ nghĩa.
Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, quán triệt sâu sắc các nghị quyết của Đảng.
Chỉ thị của Bộ Quốc phòng về giáo dục đào tạo, không ngừng đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Nghiên cứu khoa học, xây dựng đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý có bản lĩnh chính trị, đạo đức, năng lực tốt.
Thực hiện tốt công tác dân vận, tham gia hiệu quả chương trình quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới tại địa phương.